Tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế cho biết từ 17 giờ ngày 3 tháng 9 đến 17 giờ ngày hôm nay, ngày 4 tháng 9, đã có 11.848 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh. Trong ngày 3 tháng 9 có 210.119 liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm.
Vậy là tổng số liều vaccine đã được tiêm là 21.046.279 liều. Và trong ngày hôm nay thì cả nước đã ghi nhận là 9.521 ca mắc COVID-19 mới, đã giảm hơn 5.300 ca so với ngày hôm qua. Vào chiều ngày hôm nay, Hà Nội đã ghi nhận 6 bệnh nhân COVID-19, trong đó 3 ca đã được cách ly, 1 ca là khu vực phong tỏa và 2 ca cộng đồng được ghi nhận ở Yên Sở, Hoàng Mai và ở Hải Bối, Đông Anh. Vào sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Hà Nội đã triển khai thêm 39 chốt trực kiểm soát người và phương tiện.
Tại các tuyến đường ra vào vùng 1 hay được gọi là vùng đỏ để tăng cường phòng chống dịch bệnh. 30 chốt, 39.
Chốt trực gồm 21 chốt trực cấp thành phố, 9 chốt cấp quận huyện và 9 chốt cấp xã phường.
Tại các tuyến đường ra vào vùng 1 là vùng đỏ, tương đương với mật độ giao thông cao, trung bình và thấp.
Đặc biệt để đảm bảo các phương án tổ chức giao thông.
Lực lượng chức năng đã bố trí các rào chắn barrier, phân luồng các phương tiện để thực hiện kiểm tra.
Ngoài xử lý vi phạm liên quan đến các quy định phòng chống dịch bệnh.
Các lực lượng chức năng cũng sẽ tuyên truyền đến người dân về việc chấp hành.
Theo chỉ thị mới của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đối tượng Nguyễn Thị Thu Hương cam kết với cơ quan chức năng sẽ rời Hậu Giang.
Để trở về thành phố Hồ Chí Minh, thế nhưng không thực hiện và lây bệnh cho một người khác.
Công an huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Nguyễn Thị Thu Hương, 48 tuổi, ngụ tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Ngày chín tháng 8, Hương đi xe tải luồng xanh đến thị trấn Một Ngàn, huyện Châu Thành A.
Ba ngày sau, Hương cùng tài xế xe tải này chở rau củ lên huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Bán rồi quay về thị trấn 1000 trong đêm.
Sau đó Hương được tài xế trở đến nhà anh ruột tại xã Thạnh Hòa, huyện Phục Hiệp.
Tại đây, lực lượng chức năng phát hiện yêu cầu hai người khai báo y tế.
Hương với tài xế khai không đi tp hcm mà chỉ đến huyện Trà Ôn của tỉnh Vĩnh Long.
Hai người từ chối việc đi cách ly tập trung và viết cam kết quay về thành phố Hồ Chí Minh.
Vào ngày 15 tháng 8, Hương tiếp tục có mặt tại một nhà trọ ở thị trấn Một Ngàn.
Và ấp Trường Bình A của xã Trường Long A.
Tại đây, cơ quan chức năng phát hiện Hương tiếp xúc với nhiều người.
Và có kết quả xét nghiệm dương tính với sars cov hai.
Trong lúc toàn tỉnh Tây Ninh đang tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội thêm 14 ngày.
Từ giờ ngày 30 tháng 8 thì có một số cá nhân vì hám lợi đã nhận trở thuê.
Người đang ở tỉnh này về quê ở Kiên Giang để tránh dịch, gây nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh trong cộng đồng.
Công an huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang vừa lập biên bản và xử phạt vi phạm hành chính.
Tài xế Trần Văn Đông, sinh năm 1985, trú tại thành phố Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh.
Với số tiền là 7 triệu 500 nghìn đồng về hành vi không chấp hành các biện pháp.
Phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Vào ngày 3 tháng 9, lực lượng công an phát hiện xe ô tô 7 chỗ có nhiều nghi vấn.
Trên xe có ba người nên lực lượng công an đã tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua đó phát hiện tài xế Trần Văn Đông có hành vi chở thuê hai người là chị Trịnh Kim Huyên.
Chú tại tỉnh Kiên Giang và anh Nguyễn Thanh An, chú tại tỉnh Cà Mau.
Qua làm việc, chị Huyên và anh An đã khai nhận do tình hình dịch bệnh ở Tây Ninh.
Đang diễn biến phức tạp nên đã thuê tài xế Đông trở từ tỉnh Tây Ninh về quê.
Mỗi người là 3 triệu 500 nghìn đồng.
Sau khi xử phạt hành chính tài xế Đông, lực lượng công an đã đưa Huyền và An.
Về địa phương để đi cách ly tập trung theo đúng quy định.
Thấy người chồng hờ đập phá đồ đạc nhưng không can ngăn được.
Tôn Thị Ngọc Nga đã tức giận dùng dao đâm nạn nhân tử vong.
Công an tỉnh Bình Thuận cho biết đã khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Và đang tiến hành điều tra làm rõ vụ án mạng này.
Tôn Thị Ngọc Nga sinh năm 1990 và anh Phạm Quốc Vĩ sinh năm 1997.
Cùng ngụ tại tỉnh Kiên Giang, đang ở tại một phòng trọ thuộc khu phố 6.
phường Bình Tân, thị xã La Ghi thì xảy ra mâu thuẫn trong sinh hoạt.
Dẫn đến việc anh Vĩ đập phá đồ đạc trong phòng mặc cho chị Ngà can ngăn.
Vì quá tức giận, chị Nga đã dùng dao Thái Lan trong phòng trọ đâm trúng ngực của anh Nghĩ.
Khi thấy nạn nhân ngã xuống sàn nhà, đối tượng đã nhờ người đưa anh Vĩ đi cấp cứu.
tại bệnh viện đa khoa khu vĩ
Khu vực La Ghi nhưng anh Vĩ đã tử vong.
Được biết, nghi phạm Ngà và nạn nhân Vĩ đến thuê trọ sống chung với nhau như hai vợ chồng gần 2 năm nay.